Trong mạng lưới các bếp không đồng được khởi xướng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì điểm nấu dã chiến của chùa Tường Nguyên tại huyện Nhà Bè.
Được nhiều người mến tặng danh hiệu là siêu bếp.
Trong hơn một tháng qua, 150 tình nguyện viên đã chấp nhận xa nhà trụ lại.
Để đáp ứng có khi tới 25.000 suất ăn mỗi ngày cho các bệnh viện dã chiến khắp thành phố.
Đội ngũ tình nguyện viên trong ban thiện nguyện chùa Tường Nguyên, quận 4.
Thành phố Hồ Chí Minh đã theo đuổi các hoạt động vì cộng đồng 13 năm qua.
Điểm nóng phát sinh tại huyện Nhà Bè cách đây 10 năm cũng đỏ lửa chỉ ngày Chủ nhật.
Đem thêm phần ăn đến người yếu thế.
Tuy nhiên hơn một tháng qua, không giờ phút nào tại đây ngơi nghỉ.
Số lượng số ăn phục vụ cho tuyến đầu chống dịch và cho bệnh nhân tăng dần đều.
Từ số lượng một vài nghìn, có khi bếp phải cung ứng 25.000 suất ăn tỏa khắp thành phố.
giám đốc chi nhánh ngân hàng trong khuôn viên bếp giải chiến tường nguyên dành lại không gian làm việc

anh chị em ở đây làm hết cũng như là những cái gì mà biết cần là tụi chị làm hết
Khuôn viên bếp dã chiến Tường Nguyên dành lại không gian làm việc để làm nơi ăn nghỉ cho 150 tình nguyện viên. Anh chị em ở đây làm hết, giống như là những cái gì mà bếp cần là tụi chị làm hết. Không, nói chung là gia đình biết mà vô đây làm thì gia đình rất là ủng hộ.
Bữa hổm là làm bên chùa, anh sáng đi chiều em về, rồi ở đây cái thầy kêu qua ở mới đầu 10 ngày thôi.
Cái thấy ngày công việc nhiều quá nên thôi em ở lại luôn.
Nhiều mỗi ngày nó về là toàn là rau là tấn tấn.
Thấy mọi người làm không kịp nên em ở lại em làm phụ mọi người.
Nó hơi bất tiện, không có như ở nhà chút xíu, nhưng mà cũng phải ráng chịu đựng để vượt qua mùa dịch này cùng mọi người.
Áp lực chạy đua thời gian để cung ứng thức ăn còn đi cùng với trách nhiệm bảo vệ sức khỏe cho 150 nhân lực tại siêu bếp này.
Bên cạnh nguyên tắc 5K, liên tục súc miệng và uống bổ sung nước cam xả.
Thì mỗi tình nguyện viên trong ngày phải thay khẩu trang ba lần.
Khoảng từ 3 đến 5 ngày, nhân viên y tế của Bệnh viện Bình Dân sẽ đến để xét nghiệm Covid-19 chuyên sâu.
Nhằm lập tức tách F khỏi tập thể nếu phát hiện.
Cách đây khoảng một tuần thì các thành viên thứ nhất là đi tiêm ngừa.
Đi tiêm ngừa toàn bộ là được tiêm ngừa hết.
Cái tinh thần chung để quyết cùng với chính phủ mà đẩy lùi cái dịch bệnh.
Có được những cái thực phẩm, những cái thức ăn đem đến cho những đồng bào.
Đâu biết trong đó là có người thân, cha mẹ, anh em.
Người thân của mình.
Thì ở cái bếp này cũng giống như vậy, hay là các y bác sĩ ở tuyến đầu cũng như vậy.
Ai còn lại là mình mừng, mình rất là xúc động cái điều đó.
Ví dụ nếu mà nhiều khi mệt nhưng mà nhiều khi có cố gắng.
Nhiều khi ngoài đó nhiều người bác sĩ họ bận đồ, họ từ đầu đến đuôi họ còn mệt hơn cô gấp 10 lần.
Thành ra tụi cô chỉ biết cố gắng và cố gắng với hai chữ thôi.
Bên cạnh cung cấp suất ăn, hội từ thiện Từ Nguyên tiếp nhận hảo tâm từ nhiều mạnh thường quân bằng hiện vật khác.
Đến nay, 15 nhu yếu phẩm đã được gửi đến các khu vực khó khăn do phong tỏa và liên quan các ca F.
Ngoài ra, sản phẩm phục vụ điều trị như bình oxy, máy thở đến xe cấp cứu đã được hội chuẩn bị xong.
Từ đóng góp của cộng đồng để gửi đến các bệnh viện trong tuần tới.